Theo cảnh báo của các chuyên gia, tình trạng nắng nóng ở các tỉnh Bắc và Trung Bộ sẽ kéo dài từ nay cho đến ngày mùng 9.
Thậm chí là cường độ nắng nóng còn tiếp tục gia tăng hơn trong những ngày tới, đạt tới mức nắng nóng gai gắt.
Có nơi đặc biệt gai gắt với nhiệt độ phổ biến từ 37 đến 40 độ, có nơi trên 40 độ.
Trong đó, thời gian có nhiệt độ trên 35 độ sẽ kéo dài từ 10 giờ trưa cho đến 18 giờ chiều.
Vì thế người dân cần hạn chế ra đường trong khoảng thời gian nắng gắt này.
Dù không chịu ảnh hưởng của vùng thấp nóng phía Tây nhưng nhiều ngày nay, Nam Bộ và Tây Nguyên vẫn xảy ra nắng nóng diện rộng.
Với mức nhiệt trong khoảng từ 35 đến 37 độ, nguyên nhân là do khu vực này đang chịu sự chi phối của khối không khí biển ổn định.
Trên biển, dưới tác động hút gió của hoàn lưu vùng thấp nóng, trong ngày hôm nay, gió trên các vùng biển thuộc huyện đảo Trường Sa.
Và huyện đảo Hoàng Sa chuyển sang hướng nam và hoạt động mạnh dần.
Riêng đối với khu vực Vịnh Bắc Bộ về chiều và tối sẽ có gió mạnh lên.
Mức cấp 6, giật cấp 7 nên sóng cao và biển động.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.